hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Được cấp phép xây dựng, nằm trong vùng bảo vệ di tích nhưng vẫn xây dựng khi chưa có ý kiến của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, xây dựng.
song sự việc đã bị chậm trễ trong quá trình xử lý

Cơ quan an ninh điều tra công an Hà Tĩnh đã ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Minh Cầm về tội tổ chức.
đối với các anh chị thì cũng không bảo thiên vì mỗi ca trực của trung tâm
là khoảng mười một đến mười hai người trong một đêm

tô ba cảnh sát điều tra là chi tiết xử lý nhanh chóng phối hợp với tô ba cảnh sát điều tra

Hiện thành phố Hồ Chí Minh có 18 trung tâm cơ sở bảo trợ xã hội.
Sự việc nhiều bé gái bị dâm ô khi đang được chăm sóc tại cơ sở quận Bình Thạnh.
Cho thấy lỗ hổng trong công tác quản lý của các đơn vị liên quan.
Trực tiếp là Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Hiện các đơn vị cá nhân liên quan đang làm kiểm điểm nhận trách nhiệm.
Và sẽ bị xử lý nghiêm minh nếu phát hiện sai phạm.
Sau hàng loạt phóng sự về trẻ tự kỷ không được vệ sinh sạch sẽ.
Các giáo viên của Trung tâm Tâm Việt có hành vi chửi mắng học sinh được đăng tải.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội Hà Nội đề nghị Ubnd huyện Đông Anh.
Chấm dứt hoạt động tiếp nhận, nuôi dạy kỹ năng cho trẻ tự kỷ.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn Tâm Việt.
Yêu cầu bàn giao các em đang theo học về lại cho gia đình.
Báo cáo kết quả trước ngày 30 tháng 11.
Qua công tác thanh tra, Sở Lao động Thương binh và Xã hội xác định.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Tâm Việt, gọi tắt là Trung tâm Tâm Việt.
Đăng ký kinh doanh lĩnh vực giáo dục.
Tuy nhiên không có quyết định thành lập Trung tâm Giáo dục Hòa nhập Cộng đồng.
Công ty này cũng không có quyết định thành lập cơ sở trợ giúp xã hội.
Và giấy phép hoạt động cho hoạt động chăm sóc người khuyết tật.
Đồng thời kiểm tra, trung tâm có 45 đối tượng.
Trong đó có 29 trẻ em đang được gia đình gửi tại đây.
Hai nhóm trai làng hỗn chiến dẫn đến án mạng.
8 thanh niên phải lĩnh án tù.
Vụ án vừa được Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đưa ra xét xử.
Các bị cáo cùng chú tại thôn Nam Thành, xã Hòa Phong, huyện Hòa Vang.
Đó là Trần Cao Xuân và Nguyễn Văn Thịnh.
Cùng bị tuyên phạt 8 năm 6 tháng tù.
Nguyễn Hải 8 năm tù.
Trương Minh Vương 6 năm tù.
Trần Hữu Nghĩa và Phan Văn Khiết Trần Hưởng cùng 7 năm 6 tháng tù.
Trần Cao Hùng 5 năm 6 tháng tù.
Cùng về tội giết người.
Theo cáo trạng vào chiều ngày 12 tháng 7.
mười bảy tháng hai
Mâu thuẫn xảy ra giữa bữa nhậu.
Số thanh niên trú cùng thôn Phước Sơn đã cầm dao đuổi đánh thanh niên của thôn Nam Thành.
Thế vậy số thanh niên của thôn Nam Thành cũng đã mang theo dao dựa, gậy gộc đi để trả thù.
Tại ngã tư thôn Phước Sơn.
Hai nhóm lao vào hỗn chiến.
Bị cáo Thịnh đã dùng dựa chém nhiều nhát.
Khiến Chu Văn Hồng, 26 tuổi, trú tại thôn Phước Sơn gục tại chỗ.
Hồng được mọi người đưa đi cấp cứu trong tình trạng dập não đa chấn thương.
Với tỷ lệ thương tích là 43.
Nhiều tụ điểm đánh bạc bằng hình thức đá gà.
Vừa bị lực lượng công an triệt phá.
Thông tin tại Vĩnh Long và Cà Mau.
Nhóm gồm 6 đối tượng này do Lưu Văn Điệp, 32 tuổi cầm đầu.
Điệp từng có tiền án cùng về tội trộm cắp tài sản.
Đầu năm 2019, sau khi ra tù.
Điệp đã móc nối với các đối tượng còn lại.
Bàn bạc lên kế hoạch đi trộm cắp tài sản.
Mục đích của nhóm này là chỉ trộm xe máy.

Bước đầu công an thành phố Buôn Ma Thuột đã làm rõ.
Từ đầu năm 2019 đến nay.
Sáu đối tượng đã đột nhập nhà dân.
Ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Lấy cắp 12 chiếc xe máy SH.
Với tổng giá trị trên 1,1 tỷ đồng.
Ngoài ra, các đối tượng khai nhận.
Đã thực hiện chót lọt hàng chục vụ trộm cắp khác.
Ở các tỉnh như Lâm Đồng, Gia Lai và Đắk Nông.
Cũng với hành vi trộm cắp tài sản.
Nguyễn Quý Điền, chú xã Điền Hải.
Huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Đã bị khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Trước đó vào khoảng 23 h ngày 7 tháng 11.
Nguyễn Quý Điền đi từ thành phố Bạc Liêu.
Xuống xã Vĩnh Mỹ A.
Huyện Hòa Bình.
Thì phát hiện một xe máy đỗ trong nhà của người dân.
Không khóa cửa, không người trông coi.
Nên Điền đã thực hiện hành vi trộm cắp.
Sau đó Điền điều khiển chiếc xe.
Vừa lấy trộm xuống thị xã Giá Rai.
Trong quá trình giao dịch thì Điền bị lực lượng công an mời về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an.
Đối tượng Điền thừa nhận toàn bộ hành vi trộm cắp tài sản của mình.
Đồng thời Điền khai nhận đã thực hiện 4 vụ trộm cắp tài sản khác.
Với thủ đoạn tương tự trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu và tỉnh Sóc Trăng.
Nhằm phòng ngừa đấu tranh ngăn chặn tình trạng.
Các đối tượng lợi dụng mùa thu hoạch cà phê.
Để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Năm nay, ngay từ đầu mùa vụ thu hoạch cà phê.
Lực lượng công an huyện Iagrai đã phối hợp với chính quyền địa phương.
Và quần chúng nhân dân.
Khai nhiều biện pháp đảm bảo an ninh trật tự. Sau đây là ghi nhận của phóng viên ANTV tại Gia Lai. Hơn 500 hecta cà phê trên địa bàn các xã Ia Dốc, Ia Bã, Ia H'rưng, huyện Ia Grai.
Và xã Ia Nhin, huyện Chư Pá.
Ngay từ đầu mùa, khu vực này đã được triển khai các biện pháp bảo vệ.
Tổ tự quản đã phối hợp với lực lượng công an xã.
Tổ công tác địa bàn công an huyện Iagrai.
Thường xuyên tuần tra tại khu dân cư.
Và các lô cà phê vào ban đêm.
Riêng về ban đêm thì lực lượng bảo vệ của đơn vị phối kết hợp.
Công an xã Gia Giốc, công an xã Gia Bá, Gia Hờ Rung.
Và đặc biệt là tổ công tác của lực lượng công an huyện.
Đi tuần tra kiểm soát trên địa bàn.
Cũng đảm bảo để cho bà con người lao động.
Trong mùa vụ thu hoạch yên tâm.
Trong cái mùa vụ không khỏi phải sợ mất trộm, mất cắp cà phê.
Có một số hộ gia đình.
Khi mà thuê công nhân thì đến thì không đăng ký tạm trú tạm vắng.
Nên là chúng tôi cũng lần đầu chúng tôi kiểm tra thì cũng nhắc nhở.
Về công tác nghiệp vụ thì chúng tôi cũng.
Gọi hỏi răn đe các đối tượng hình sự.
Và các thanh thiếu niên hư hỏng trên địa bàn.
Để có cái biện pháp phòng chống cái việc mà trộm cắp cà phê.
Anh Lê Trung Thành là công nhân của công ty cà phê Ia Sao 1.
Được giao khoán hơn 1 hectare cây cà phê.
Đã nhiều năm gắn bó với vườn cây.
Nay bị các đối tượng hái trộm.
Không chỉ mất tài sản, ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Mà còn ảnh hưởng rất lớn đến sự phát triển của cây.
Trong một thời gian dài.
Người ta trộm là các cây nó gãy hết.
Cành tăm, cành đồ là người ta tuốt đi hết.
Nên là sang năm thu hoạch được cây đó.
Ở đây thì tương đối là an tâm.
Vì là công nhân người ta buổi tối cũng hay chia nhau đi trực á.
Cả ngày cả đêm chứ người ta cũng đi trực hết.
Nên là em cảm thấy cũng yên tâm.
Được biết, hàng năm vào mùa thu hoạch cà phê.
Trên địa bàn tỉnh Gia Lai có hàng trăm tổ tự quản, tự phòng.
Được thành lập để bảo vệ phòng ngừa tội phạm.
Bên cạnh đó, lực lượng công an các huyện.
Triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Phối hợp đấu tranh ngăn chặn.
Hạn chế tối đa tình trạng trộm cắp.
Trong mùa thu hoạch cà phê.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan điều tra hình sự Bộ Quốc phòng.
Đã ra quyết định truy nã đặc biệt.
Đối với đối tượng Đinh Tiến Sử.
Sinh ngày 10 tháng 2 năm 1972.
Quê quán xã Kỳ Phong, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Hộ khẩu thường trú tại 36A Núi Thành.
Phường 13, quận Tân Bình, tp Hcm.
Nơi cư trú và chỗ ở trước khi trốn.
Tại 1/40 đường Cù Chính Lan.
Phường 13, quận Tân Bình, tp Hcm.
Đinh Tiến Sử đã có hành vi gian dối.
Trong việc bán căn hộ du lịch.
Thuộc dự án khách sạn Bavico Đà Lạt.
Và khách sạn Bavico Nha Trang.
Đang thế chấp tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quân đội.
Cho nhiều người chiếm đoạt nhiều tỷ đồng.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn.
Sản xuất thương mại dịch vụ Bạch Việt.
Bị can Đinh Tiến Sử.
Bị truy tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quy định tại khoản 4 điều 174 Bộ luật hình sự.
Trốn ngày 28 tháng 10 năm 2019.
Đặc điểm nhận dạng.
Cao 1m65 và có sẹo hình bầu dục.
Dài 1 cm, rộng 0,5 cm.
Cách 2 cm trên sau đuôi lông mày phải.
Cũng liên quan đến tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Hồ.
Thị Ngọc Yến.
Sinh năm 1993.
Hộ khẩu thường trú tại thôn 5.
Xã Hàm Đức, huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Có nốt ruồi cách 2,2 cm.
Trên sau cánh mũi trái.
Và đối tượng Hồng Thanh Phong.
Sinh năm 1974.
Hộ khẩu thường trú tại thôn 1.
Xã Hàm Đức, huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Phải nhận quyết định truy nã.
Của cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã La Di.
Tỉnh Bình Thuận.
Cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan.
Đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng.
Hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.